Tối ngày 16 tháng 3 tại Hà Nội, trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc năm 2015.
Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương 18 phóng viên, biên tập viên trẻ tiêu biểu khối cơ quan trung ương năm 2018. 18.
Phóng viên, biên tập viên trẻ là những đoàn viên thanh niên đang công tác trong các cơ quan trung ương.
Có chuyên môn nghiệp vụ, tư cách đạo đức tốt và có đóng góp nhiều thành tích tiêu biểu trong hoạt động báo chí.
Truyền thông cũng như công tác đoàn.
Đó cũng là những bạn trẻ năng động, sáng tạo, sâu sát thực tế, xung kích về địa phương, vùng núi, biên cương, hải đảo.
Có các bài phản ánh chân thực đời sống xã hội, các vấn đề nóng, bức xúc dư luận quan tâm.
Ghi dấu ấn trong các tác phẩm báo chí, được đơn vị và dư luận xã hội đánh giá cao.
Lễ tuyên dương phóng viên, biên tập viên trẻ tiêu biểu khối cơ quan trung ương năm 2018 là một hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Để tôn vinh những đóng góp không ngừng nghỉ của các phóng viên, biên tập viên trẻ, tạo động lực để họ tiếp tục cống hiến.
Sáng tạo cho ra đời những sản phẩm báo chí chất lượng.
Báo Nhân dân có hai phóng viên, biên tập viên trẻ được tuyên dương trong dịp này.